Trong 3 ngày tới tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao kết hợp với phía Bắc.
Giải hội tụ nhiệt đới qua khu vực Trung Bộ có xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Nên tại đây có mưa rào và rông nhiều nơi, tập trung ở các tỉnh ven biển và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế cũng duy trì ở mức mát mẻ, cao nhất vào trưa chiều phổ biến dưới ngưỡng 33 độ.
Trong khi đó tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, mưa xuất hiện ít hơn.
Chủ yếu là mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động trong khoảng 31 ba mươi bốn độ, còn thấp nhất về đêm đạt 23 26 độ.
Có nơi thấp hơn do yếu tố địa hình cao.
Giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông có xu hướng nâng trục.
Lên phía bắc nên trong đêm nay và 2 ba ngày tới.
Toàn khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tiếp tục gây mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, cao nhất 3 ngày tới đều ở dưới mức 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng chịu tác động trực tiếp của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nên mưa diễn ra ở diện rộng.
Đặc biệt tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Từ chiều mai đến ngày 24 tháng 9 sẽ có mưa to đến rất to.
Quý vị cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm cơn dông.
Và nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nhiệt độ vì thế cũng ở mức dưới 32 độ.
Nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới với gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông.
Riêng ngày 23 và 24, các tỉnh Con Tum, Gia Lai có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nên nhiệt độ tại đây ít biến đổi, cao nhất ở trong khoảng 28 ba 31 độ vào thời gian trưa chiều.
Còn các tỉnh thành miền Nam chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam đơn thuần.
Nên mưa xảy ra chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to. Trong cơn rông đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn trưa chiều trời còn nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ cao nhất sẽ giao động từ 29 đến 32 độ.
Về đêm và sáng sớm nền nhiệt độ giảm, tiết trời mát mẻ và dễ chịu.